Ngày 11 tháng 6, một tiệm bánh ở thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Người mắc kẹt bên trong đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Kịp thời cứu an toàn ra ngoài.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 55 phút, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận tin báo cháy xảy ra tại tiệm bánh hiệu Papa.
Địa chỉ số 551 đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long B, tp Thủ Đức.
Ngay lập tức đơn vị này đã xuất 3 xe cùng 22 cán bộ chiến sĩ tới dập lửa.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tp Thủ Đức quan sát.
Thấy rất nhiều người kẹt trong đám cháy, liền lập tức triển khai công tác cứu người, đồng thời chữa cháy.
Kết quả 11 người được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Kịp thời đưa ra ngoài an toàn, đồng thời kịp thời dập tắt đám cháy.
Có 8 trên 240 m hai bị lửa thiêu rụi.
Lực lượng chữa cháy bảo vệ được diện tích xung quanh và không để cháy lan lên hai tầng lầu.